Liên quan đến vụ cháy kho hàng gần 2.000 m2, khu vực phía sau chợ Vinh thuộc phường Vinh Tân, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã phối hợp với Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Nghệ An.
Công an tp Vinh cùng các lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, khoảng 13 h 30 phút ngày 9 tháng 12.
Tại nhà kho chứa hàng có tên gọi là kho mộc Thống Nhất, diện tích rộng khoảng gần 2.000 m hai.
Nằm phía sau chợ Vinh đã xảy ra cháy lớn, thiêu rụi nhiều hàng hóa.
Chủ yếu để phục vụ Tết, ước tính thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Với tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an tỉnh Nghệ An đã mời Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an.
Cử chuyên gia kỹ thuật về lĩnh vực cháy nổ về kiểm tra giám định dấu vết tại hiện trường vụ cháy.
Tại hiện trường, lực lượng khám nghiệm đã tập trung thu thập các dấu vết, mẫu vật để tiến hành giám định.
Xác định điểm xuất phát cháy, nguyên nhân cháy.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương phân tích mẫu vật thu được từ các kiosk bị cháy.
Để giám định và sẽ đưa ra kết luận chính thức trong thời gian sớm nhất.